Gỗ nguyên liệu giấy tăng đã khiến người trồng rừng tại Phú Yên ồ ạt bán keo non.
Ghi nhận của nhóm phóng viên về những hiệu quả từ việc sử dụng máy lọc nước biển ở Trường Sa.
Nghề làm tranh từ giấy dừa, một công việc mới lạ và độc đáo.
Cùng tìm hiểu về công việc này trong tiểu mục Mỗi ngày một nghề hôm nay.
nghề làm tranh từ giấy dừa một công việc mới lạ và độc đáo

Và Trần Thanh Hải vừa bị đưa ra xét xử và tuyên phạt mức án lần lượt là 5 năm tù và 6 tháng tù giam. Theo cáo trạng, vào tháng 8 năm 2018, Minh đã mua 20 triệu đồng pháo các loại của một người đàn ông không rõ lai lịch và cất giấu trong nhà để bán trong dịp Tết.
Đến ngày 16 tháng 1, Minh bị công an huyện Crongbach, tỉnh Đắk Lắc bắt quả tang.
Thu giữ toàn bộ tăng vật là hơn 57 kg pháo nổ các loại.
Còn Hải thì đã mua 7,7 kg pháo nổ các loại của một người đàn ông không rõ lai lịch.
Với số tiền 1,6 triệu ở trạm dừng nghỉ tại tỉnh Quảng Trị.
Đem về cất giấu trong vườn nhà thì bị công an huyện Crongbach phát hiện bắt giữ, thu toàn bộ tăng vật.
Nhằm ngăn ngừa việc doanh nghiệp lợi dụng chính sách để lẩn tránh thuế tự vệ.
Tổng cục Hải quan đã chỉ đạo các cục hải quan tiến hành kiểm tra thực tế hàng hóa.
Lấy mẫu yêu cầu phân tích, phân loại với các mặt hàng phân bón NPK nhập khẩu.
Cụ thể, Tổng cục Hải quan đã chỉ đạo các cục hải quan tiến hành kiểm tra lấy mẫu yêu cầu phân tích phân loại.
Hoặc kiểm tra sau thông quan đối với các mặt hàng nhập khẩu có mã số khai báo.
Thuộc một trong số các mã số được nêu tại quyết định 686 của Bộ Công Thương.
Được nhập khẩu từ các quốc gia không thuộc danh sách được loại trừ áp dụng biện pháp tự vệ.
Nhưng lại khai báo thuộc diện được loại trừ khỏi phạm vi áp dụng biện pháp tự vệ.
trong số các mặt hàng được nêu tại quyết định sáu trăm tám mươi sáu
Có sản phẩm phân bón chứa thành phần nitơ dưới 7%, lân dưới 30% và kali trên 3%.
Sẽ được loại trừ khỏi phạm vi áp dụng biện pháp tự vệ chính thức.
Trên cơ sở đó, Tổng cục Hải quan đề nghị các doanh nghiệp nhập khẩu phân bón.
Căn cứ theo hướng dẫn nêu trên để thực hiện các thủ tục theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, từ trước Tết Kỷ Hợi đến nay, giá gỗ nguyên liệu giấy tăng cao.
Người trồng rừng tập trung thu hoạch keo thương phẩm.
Giá tăng là tín hiệu vui cho nông dân.
Nhưng điều này đã kéo theo tình trạng nông dân đang ồ ạt thu hoạch keo non để bán.
Hai hectare keo của gia đình ông Nguyễn Văn Giang, xã An Lĩnh, huyện Tuy An.
Trồng được 5 năm rưỡi.
Sau Tết, giá gỗ nguyên liệu giấy tăng.
Mức gần 1,3 triệu đồng một tấn.
Nên gia đình đã quyết định thu hoạch để bán cho thương lái.
Sau khi trừ mọi chi phí thì rừng keo 1,2 hectare này.
Cho thu nhập hơn 50 triệu đồng một hectare.
Với diện tích này, nếu để thêm 2 năm, thu nhập có thể tăng thêm 40 triệu đồng.
Do là điều kiện kinh tế khó khăn buộc người ta phải khai thác trước.
Ví dụ 5 năm người ta khai thác để mà lấy cái tiền đó để xoay sở cuộc sống.
Từ trước Tết đến nay, giá gỗ keo nguyên liệu.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên tăng khá cao.
Từ 1,2 đến 1,3 triệu đồng một tấn.
Tăng hơn 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Sau Tết tại các xã miền núi.
Nhiều hộ dân ồ ạt khai thác keo non.
đang ở độ tuổi từ 4 đến 5 năm rưỡi tuổi để bán.
Theo ngành lâm nghiệp thì rừng keo đến năm thứ bảy.
Thu hoạch mới đảm bảo chất lượng gỗ cũng như năng suất.
Do mình không có tiền mình bán sớm.
Nếu mình có tiền mình đỡ cho lớn.
9, 10 năm mình bán cũng ngon.
Do mình không có tiền hả, mình bán sớm có tiền ăn rồi.
Nó cho bò nghí đồ này thứ gì nó cũng hạ hết.
Nông ghế hết à, không có thứ gì lên hết á.
Ở xã miền núi như An Lĩnh.
Hiện có khoảng 80% hộ dân bán keo.
Từ 4 đến 5 năm rưỡi tuổi.
Thực tế cho thấy chủ rừng là người quyết định.
Thời gian thu hoạch để trang trải cuộc sống.
Và các khoản đầu tư sau 5 năm trồng.
Khi giá gỗ nguyên liệu giấy tăng.
Thì người dân lại bán keo non.
Cho dù địa phương có tuyên truyền cách gì đi nữa.
Còn chất lượng gỗ nguyên liệu.
Giá trị của ngành kinh tế rừng.
Là chuyện của đơn vị thu mua.
và của nhà nước.
Theo số liệu thống kê vừa được Tổng cục Hải quan công bố.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu vào tháng 1 năm 2019.
Đạt hơn 43 tỷ đô la Mỹ.
Cao nhất so với các tháng đầu năm.
Của nhiều năm gần đây.
Kết quả này còn cao gần gấp đôi.
So với mức bình quân là khoảng 23 tỷ đô la Mỹ.
một tháng của cả giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười tám
Ngoài kỷ lục về kim ngạch.
Từ dữ liệu thống kê của Tổng cục Hải quan.
Còn cho thấy nhiều dấu hiệu khởi sắc.
Của hoạt động ngoại thương của Việt Nam.
Cụ thể, tổng giá trị xuất nhập khẩu của khối doanh nghiệp.
Trong nước tăng tới 1,92 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó, khối doanh nghiệp FDI.
Chỉ tăng 973 triệu đô la Mỹ.
Một dấu hiệu đáng mừng khác liên quan đến cán cân thương mại.
Nếu 15 ngày đầu tháng 1.
Cả nước thâm hụt gần 1 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng nhờ sự bứt phá trong những ngày cuối tháng.
Cán cân thương mại được đưa trở về.
Quỹ đạo suất siêu lớn.
Được duy trì từ năm 2018.
Với con số thặng dư tới hơn 800 triệu đô la Mỹ.
Chỉ trong tháng một.
Trong tháng 1, tổng trị giá xuất nhập khẩu.
Đạt hơn 22 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 1,8 tỷ đô la Mỹ.
So với tháng 1 năm 2018.
Về nhập khẩu, tổng trị giá đạt 21,26 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
So với tháng 1 năm 2018.
Tính đến hết tháng 1.
Năm 2019, doanh số bán hàng của xe lắp ráp trong nước.
đã giảm mười

Nhập khẩu tăng 166% so với cùng kỳ của năm trước.
Trong tháng đầu năm, doanh số bán hàng.
Của toàn thị trường đạt 33.484 xe.
Tăng 27% so với cùng kỳ.
Sản lượng của xe lắp ráp trong nước giảm.
Nhưng số lượng xe nhập khẩu nguyên chiếc.
Lại tăng 14% so với tháng trước.
Xét tổng doanh số bán hàng của toàn thị trường.
Tính đến hết tháng 1 tăng 27.
So với cùng kỳ của năm trước.
Xe ô tô du lịch tăng 40.
Xe thương mại giảm 23%.
và xe chuyên dụng tăng hai mươi bảy
10% so với cùng kỳ của năm trước. Thưa quý vị và các bạn.
Nếu như trước đây cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Huyện đảo Trường Sa của tỉnh Khánh Hòa.
Còn gặp nhiều khó khăn.
Trong việc dự trữ nguồn nước ngọt.
Đặc biệt là vào mùa khô.
Thì vài năm trở lại đây.
Với việc đưa vào sử dụng hệ thống máy lọc nước biển.
Bài toán khó này đã được giải quyết.
Giúp đáp ứng tốt nhu cầu sinh hoạt.
Và nâng cao đời sống cho quân và dân trên đảo.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay.
Thiếu tá Hoàng Văn Giai.
Kỹ thuật viên phụ trách hệ thống máy lọc nước biển.
Trên đảo Tốc Tan Bê.
Quần đảo Trường Sa lại thực hiện công tác vệ sinh.
Bảo dưỡng máy theo đúng lịch trình.
Thời tiết Trường Sa khắc nghiệt.
Vì vậy để hệ thống hoạt động hiệu quả.
Công tác này luôn được quan tâm.
Qua quá trình sử dụng vận hành.
Thì hàng tuần.
Một tháng và sau khi vận hành.
Thì là chúng tôi phải bỏ rất ngại.
Quá trình bảo dưỡng ngày và bảo dưỡng tuần.
Sau đó còn về hệ thống thay thế.
Lọc hoặc là súc rửa lọc.
Thì nếu trong quá trình sử dụng.
Mà bị tắc bẩn thì chúng tôi phải thay.
Còn nếu không đúng quy trình.
Thì là cứ qua quá trình 2 tháng.
Thì chúng tôi phải thay lõi lọc một lần.
Ở ngoài này do cái môi trường của nó là.
Nước biển mà khí hậu rất là khắc nghiệt.
Cho nên là trong quá trình sử dụng thì.
Dẫn đến hỏng hóc của các máy bơm.
Rất là nhiều.
Và trong quá trình sử dụng thì.
Nó là hệ thống điện.
Lượng hơi nước của nước mặn.
Nhiều ấy, nó ảnh hưởng đến cái phần điện rất là nhiều.
Cho nên là việc bảo trì bảo quản.
Của máy là rất là quan trọng.
Trên các đảo.
Hệ thống máy lọc nước biển hoạt động.
Nhờ nguồn năng lượng điện mặt trời và điện gió.
Nước biển sau khi được máy bơm.
Đưa lên bồn chứa.
Qua hệ thống nước lọc RO.
Làm sạch nước, loại bỏ tạp chất có hại cho sức khỏe.
Tiếp tục được đưa qua hệ thống.
Tách lấy nước ngọt.
Tùy vào điều kiện thời tiết, nguồn năng lượng.
Vào nhu cầu sử dụng, công suất hoạt động.
Của máy sẽ khác nhau.
Theo như thiết kế thì.
Của máy này thì khoảng hơn 6 khối.
Một ngày đêm.
Chạy 24 trên 24 là 6 khối một ngày ngày đêm.
Nhưng mà với.
Nhu cầu của đảo thì.
Hiện tại thì do cái.
Thứ nhất là về cái phần.
Năng lượng điện.
Và thứ hai là.
Cái phần mà cái độ bền của máy thì mình không.
Chạy 100% công suất của nó.
Mà mình chỉ chạy khoảng tầm 30.
Sau khi qua hệ thống lọc đã trở thành nước ngọt.
Và có thể dùng để uống trực tiếp.
Đối với những đảo chìm như thế này.
Đây đã trở thành nguồn cung cấp nước.
Sinh hoạt hiệu quả cho cán bộ chiến sĩ.
Từ khi có thêm bộ phận máy lọc nước.
Thì cuộc sống của anh em trên đảo.
Có phần được cải thiện nhiều hơn.
Từ cái cuộc sống sinh hoạt.
Có nước dần.
Thì bất cứ cái gì chúng ta cũng phải.
một hai là đảm bảo được cuộc sống
Đảm bảo được cuộc sống. Ví dụ.
Cây rau.
Để chúng ta khi quá trình nước chúng ta sử dụng xong.
Thì vẫn còn có nước thải.
Để chúng ta chăm bón để rau.
Hiện nay, cùng với sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước, nhiều nguồn lực xã hội.
Từ các cá nhân, tổ chức.
Cũng tham gia đóng góp, hỗ trợ.
Để tiếp tục đưa hệ thống máy lọc nước biển.
Ra quần đảo Trường Sa.
Dự kiến trong thời gian tiếp theo.
Thì câu lạc bộ cũng mong rằng.
Các tổ chức và cá nhân.
Sẽ hưởng ứng cái phong trào.
Cũng như là.
Tất cả vì tấm lòng vì biển đảo.
Sẽ ủng hộ chương trình.
Để đưa cái máy lọc nước.
Được trang bị đầy đủ.
Cho các chiến sĩ trên quần đảo Trường Sa.
Để các đồng chí.
Sẽ vững tâm và có điều kiện.
Để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Giữ gìn biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngày càng có nhiều điểm đảo.
Ở Trường Sa được trang bị.
Hệ thống máy lọc nước biển.
Nhờ thế, cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên đảo.
Đã có thể chủ động với nguồn nước sạch.
Phục vụ đời sống sinh hoạt.
Tăng gia sản xuất.
Không những thế, còn có điều kiện hỗ trợ.
Cung cấp nước cho các tàu bè.
Và ngư dân đánh bắt trên quần đảo Trường Sa.
Chuyển sang một thông tin khác.
Ba thành phố du lịch nổi tiếng của Việt Nam.
Là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam.
Vừa lọt vào danh sách những điểm du lịch rẻ nhất.
Thậm chí thành phố Hà Nội còn đứng đầu danh sách này.
Theo thống kê, khách du lịch chỉ cần khoảng hơn 400.000 đồng.
Để chi trả cho một ngày ở các thành phố này.
Một đêm trên giường tầng rẻ nhất.
Hai chuyến xe giao thông công cộng.
Phí vào cửa cho một điểm du lịch thu hút hàng đầu.
Ba bữa ăn trong ngày và một chai bia.
Kết quả này được đưa ra bởi Price of Travel.
Cơ sở dữ liệu lớn nhất thế giới về chi phí du lịch.
Cũng theo đó, các thành phố đắt đỏ nhất thế giới.
Là New York của Mỹ, Venice của Ý, Zurich của Thụy Sĩ.
Du khách cần tới tối thiểu là 120 đô la Mỹ.
Tương đương 2,8 triệu đồng.
Trong một ngày ở các thành phố này.
Những tàu dừa cạn tưởng chừng không có giá trị sử dụng.
Thế nhưng dưới bàn tay tài hoa của người nghệ sĩ.
Đã trở thành những bức tranh độc đáo và có giá trị thẩm mỹ cao.
Chuyên mục Mỗi ngày một nghề hôm nay sẽ đưa quý vị đến thăm xưởng giấy quê tôi.
Của anh Lê Thanh Hà, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Để hiểu rõ hơn về nghề làm tranh mới lạ này.
Đến đây bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được nói lời chào tạm biệt. Xin kính chào tạm biệt quý vị và các bạn. Khi mà mình thu gom những cái cành dừa ở trên bãi biển về thì mình chặt thành những đoạn ngắn, xong rồi là mình chẻ bỏ cái lớp vỏ xanh ở ngoài đi, rồi mình lấy cái ruột trắng ở bên trong, mình đem nấu với vôi trong vòng khoảng tầm 24 tiếng. Thì sau đó mình đem ra mình nghiền, nghiền thì có hai lần nghiền, nghĩa là hai bước nghiền. Bước thứ nhất là mình.
xin kính chào tạm biệt quý vị và các bạn
Xuyên sáng đèn. Mình tắt đèn đi thì nó nổi thành từng lớp, giống như một bức phù điêu bằng giấy hoàn toàn. Điểm đặc biệt của tranh giấy dừa là ở kỹ thuật in bột bằng áp lực nước. Độ mạnh yếu của áp lực nước sẽ tạo ra.
So với mặt bằng chung thì nó không cao, nhưng mà so với những lĩnh vực khác thì anh thấy là sống được ở Đà Nẵng và chắc chắn.
Sản phẩm tranh ưa chuộng của thị trường trong và ngoài nước. Nghề làm tranh giấy dừa không chỉ giúp tận.
xin chào tạm biệt quý vị và các bạn